Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, thực hiện chương trình làm việc toàn khóa, sáng nay ngày 5 tháng 5.
Hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã chính thức khai mạc tại thủ đô Hà Nội.
Hội nghị sẽ thảo luận cho ý kiến về các nội dung: hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Sắp xếp đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước, tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9.
Về tiếp tục đổi mới cơ chế, chính sách, khuyến khích và tạo điều kiện phát triển kinh tế tư nhân.
Báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2016 gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Báo cáo các công việc Bộ Chính trị đã giải quyết kể từ sau Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 đến nay.
Báo cáo kết quả công tác kiểm tra, giám sát Đảng năm hai nghìn mười chín.
Báo cáo công tác tài chính Đảng, xem xét thi hành kỷ luật cán bộ.
báo cáo các công việc bộ chính trị đã giải quyết kể từ sau hội nghị trung ương bốn khóa mười hai đến nay
báo cáo công tác tài chính đảng xem xét thi hành kỷ luật cán bộ
Kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2016 gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, xem xét thi hành kỷ luật cán bộ.
Và một số vấn đề quan trọng khác.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, tôi nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Các đại biểu khách mời đã về dự hội nghị và xin gửi tới các đồng chí lời chúc tốt đẹp nhất.
Thưa các đồng chí, để chuẩn bị cho hội nghị trung ương lần này.
Ngay từ tháng 10 năm 2000.
Ban Bí thư đã thành lập các ban chỉ đạo việc nghiên cứu, tổng kết, xây dựng các đề án, báo cáo.
Về các nội dung nêu trên để báo cáo Bộ Chính trị trình Trung ương xem xét quyết định.
Các ban chỉ đạo đã bám sát cương lĩnh của Đảng.
Hiến pháp của nhà nước, các nghị quyết đại hội Đảng.
Đặc biệt là nghị quyết Đại hội 12.
Các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Và tình hình thực tiễn của đất nước, khu vực và thế giới.
Để tiến hành tổng kết, nghiên cứu, xây dựng các đề án tờ trình.
Dự thảo các nghị quyết trình Trung ương.
Bộ Chính trị đã dành thời gian thỏa đáng để thảo luận.
Cho ý kiến chỉ đạo hoàn thiện các báo cáo, đề án nêu trên.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư cũng đang nghiêm túc kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư năm 2000.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng và xây dựng báo cáo trình Hội nghị Trung ương lần này.
Theo quy chế làm việc, Văn phòng Trung ương Đảng đã gửi các tài liệu.
Để các đồng chí nghiên cứu trước.
Sau đây, tôi xin phát biểu lưu ý thêm một số khía cạnh.
Có liên quan đến nội dung của các đề án báo cáo.
Có tính chất gợi mở, nêu vấn đề.
Mong được các đồng chí quan tâm.
Trong quá trình thảo luận.
Xem xét quyết định.
Một, về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Trong suốt quá trình đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đảng ta luôn luôn xác định.
Đổi mới phát triển kinh tế là nhiệm vụ trung tâm.
Có ý nghĩa quan trọng hàng đầu.
Trong đó cốt lõi là tập trung ưu tiên đổi mới tư duy về kinh tế.
Chuyển từ mô hình kinh tế kế hoạch hóa tập trung quan liêu bao cấp.
Sang kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng và từng bước hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Phù hợp với từng giai đoạn phát triển.
Coi đây là công việc thường xuyên, liên tục.
Trong 10 năm qua.
Việc thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ 6.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Về tiếp tục hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đã góp phần quan trọng duy trì tăng cường kinh tế.
Tăng trưởng kinh tế.
Đưa nước ta ra khỏi tình trạng kém phát triển.
Bước vào nhóm nước đang phát triển có thu nhập trung bình.
Giữ vững định hướng xã hội chủ nghĩa.
Phát triển kinh tế.
Đi đôi với thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội.
Bảo đảm an sinh xã hội.
Không ngừng nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Bảo đảm quốc phòng, an ninh.
Bên cạnh những kết quả thành tựu đã đạt được.
Vẫn còn không ít hạn chế yếu kém.
Đặc biệt là kinh tế phát triển chưa thật sự nhanh và bền vững như mục tiêu yêu cầu đề ra.
Chưa tạo được đột phá lớn trong huy động, phân bổ và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực phát triển.
Doanh nghiệp nhà nước chưa thực hiện được vai trò là lực lượng nòng cốt của kinh tế nhà nước.
Kinh tế tập thể chậm đổi mới và phát triển.
Kinh tế tư nhân phát triển chưa thật nhanh, bền vững và lành mạnh.
Một số loại hình thị trường chậm hình thành.
Và phát triển, vận hành còn nhiều vướng mắc, kém hiệu quả.
Việc tiếp cận các nguồn lực xã hội chưa bình đẳng giữa các chủ thể kinh tế.
Hệ thống luật pháp, cơ chế chính sách chưa hoàn chỉnh và đồng bộ.
Chất lượng chưa cao và việc tổ chức thực hiện còn nhiều bất cập.
Môi trường đầu tư kinh doanh chưa thực sự thông thoáng.
Mức độ minh bạch ổn định chưa cao.
Quyền sở hữu tài sản.
Nhất là quyền của người góp vốn chưa được bảo đảm thực thi đầy đủ.
Giá cả một số hàng hóa dịch vụ thiết yếu chưa thật sự theo nguyên tắc thị trường.
Hội nhập kinh tế quốc tế hiệu quả chưa cao.
Việc tự do hóa thương mại, đầu tư trong một số thị trường, lĩnh vực.
Chưa sát hợp với thực tế phát triển của nền kinh tế.
Nhiệm vụ của hội nghị chúng ta lần này là trên cơ sở quán triệt thật sâu sắc nghị quyết Đại hội.
12 của Đảng, kế thừa bổ sung phát triển nghị quyết Trung ương 6 khóa 10.
Ban hành một nghị quyết mới của Trung ương.
Để lãnh đạo chỉ đạo việc tiếp tục hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa từ nay đến năm 2020, tầm nhìn đến hai nghìn ba mươi.
Đề nghị các đồng chí trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị.
Tập trung nghiên cứu tài liệu, thảo luận thật kỹ, cho nhiều ý kiến đóng góp.
Tạo sự thống nhất cao.
Về những nhận định, đánh giá tình hình, nhất là những hạn chế yếu kém và nguyên nhân.
Từ đó đi sâu phân tích đánh giá về sự đúng đắn phù hợp của mục tiêu, quan điểm chỉ đạo.
Và những chủ trương giải pháp chủ yếu tiếp tục hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta trong thời gian tới.
Tập trung vào những điểm mới, cụ thể hóa về mục tiêu, quan điểm, tư tưởng chỉ đạo.
Đặc biệt là về nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu, nhất là những nhiệm vụ và giải pháp có tính đột phá.
Góp phần kịp thời tháo gỡ những vướng mắc về thể chế liên quan đến việc thực hiện mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của nhiệm kỳ khóa 12.
Về cơ cấu lại, đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
đây là vấn đề lớn khó và phức tạp

Nhà nước ta đã ban hành nhiều nghị quyết, đã bàn nhiều lần và lãnh đạo tổ chức thực hiện nhiều chủ trương chính sách biện pháp.
Để sắp xếp lại, đổi mới, nâng cao hiệu quả phát triển doanh nghiệp nhà nước và trên thực tế đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Từ chỗ cả nước có hơn 12.000 doanh nghiệp 100% vốn nhà nước, đến năm 2001 giảm xuống còn.
5.655 doanh nghiệp 100% vốn nhà nước và đến thời điểm tháng 10 năm 2016 chỉ còn 718 doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Tuy nhiên, đến nay doanh nghiệp nhà nước vẫn chưa thực hiện được vai trò là lực lượng nòng cốt của kinh tế nhà nước.
Chưa thực hiện được nhiệm vụ dẫn dắt tạo động lực phát triển đối với nền kinh tế.
Nhìn chung, hiệu quả kinh doanh và đóng góp.
Của phần lớn doanh nghiệp nhà nước còn thấp, chưa tương xứng với nguồn lực nhà nước đầu tư.
Không ít doanh nghiệp nhà nước làm ăn thua lỗ, thất thoát, tham nhũng, lãng phí tiêu cực với những dự án đầu tư hàng nghìn tỷ đồng đắp chiếu.
Làm trầm trọng thêm nợ xấu ngân hàng và nợ công quốc gia, gây bức xúc trong nhân dân.
Có một câu hỏi lớn đặt ra cần được giải đáp thấu đáo là.
Vì sao những hạn chế yếu kém nêu trên?
Được chỉ ra từ lâu, nhưng qua nhiều nhiệm kỳ đến nay tình hình vẫn chậm chuyển biến, thậm chí có mặt còn trầm trọng hơn.
Phải chăng nguyên nhân chủ yếu là do chưa xác định rõ ràng, đúng đắn chức năng nhiệm vụ sản xuất kinh doanh?
Và chức năng nhiệm vụ chính trị xã hội của doanh nghiệp nhà nước.
Chưa có chuẩn mực trong hạch toán kinh doanh đúng đắn và phù hợp với doanh nghiệp nhà nước trong sản xuất kinh doanh sản phẩm hàng hóa thông thường.
Với sản xuất cung ứng dịch vụ công ích.
Việc quản lý quản trị doanh nghiệp nhà nước chậm được đổi mới hoàn thiện theo chuẩn mực quốc tế.
Thể chế quản lý, kiểm tra, giám sát về đầu tư và tài chính đối với doanh nghiệp, nhất là về bảo lãnh vốn vay.
Định giá đất đai, tài sản hữu hình và vô hình còn nhiều bất cập.
Công tác cán bộ, chính sách tiền lương của doanh nghiệp chưa phù hợp với cơ chế thị trường.
Quyền hạn và trách nhiệm của người quản lý doanh nghiệp chưa đủ rõ.
Việc tách chức năng quản lý nhà nước đối với doanh nghiệp nhà nước.
Và chức năng của cơ quan đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước tại doanh nghiệp nhà nước thực hiện chậm.
Cơ chế quản lý giám sát và việc thực hiện quyền, trách nhiệm của cơ quan và người đại diện chủ sở hữu nhà nước.
Tại doanh nghiệp còn bất cập, dễ bị lợi dụng để trục lợi, tham nhũng, tiêu cực.
Việc đổi mới phương thức hoạt động của các tổ chức Đảng, tổ chức chính trị xã hội trong doanh nghiệp nhà nước.
Chưa theo kịp yêu cầu cơ cấu lại, đổi mới, nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Trên cơ sở phân tích đánh giá đúng những vấn đề nêu trên.
Cần xác định rõ mục tiêu, quan điểm chỉ đạo và những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu có tính đột phá trong thời gian tới.
Tập trung thảo luận.
Sự thống nhất cao về những vấn đề Bộ Chính trị xin ý kiến Trung ương như đã nêu trong tờ trình.
Bao gồm khái niệm và vai trò của doanh nghiệp nhà nước trong bối cảnh đẩy mạnh cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Xây dựng mô hình tổ chức thực hiện chức năng đại diện chủ sở hữu đối với doanh nghiệp nhà nước.
Đổi mới tổ chức và hoạt động của doanh nghiệp nhà nước, nhất là các tập đoàn kinh tế.
Các tổng công ty nhà nước lớn. Phương án đổi mới mô hình tổ chức.
Hoạt động của tổ chức Đảng và công tác cán bộ trong doanh nghiệp nhà nước.
Sự cần thiết phải ban hành một nghị quyết mới của Trung ương để tiếp tục lãnh đạo đẩy mạnh cơ cấu lại.
Đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước trong thời gian tới.
Về tiếp tục đổi mới cơ chế chính sách, khuyến khích và tạo điều kiện phát triển kinh tế.
Báo cáo tổng kết 15 năm 2002-2017 thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9.
Về tiếp tục đổi mới cơ chế chính sách khuyến khích và tạo điều kiện phát triển kinh tế tư nhân.
Đã được xây dựng, biên tập, chỉnh sửa nhiều lần trên cơ sở các báo cáo tổng kết và ý kiến đóng góp.
Của hầu hết các ban, bộ, ngành và các tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương.
Kế thừa kết quả tổng kết một số vấn đề lý luận thực tiễn qua 30 năm đổi mới.
Tham vấn ý kiến các tổ chức chính trị xã hội, xã hội nghề nghiệp, hiệp hội ngành nghề.
Và nhiều chuyên gia, nhà khoa học, nhà quản lý.
Qua tổng kết cho thấy, 15 năm qua, Đảng và Nhà nước ta đã ban hành và lãnh đạo tổ chức.
Thực hiện nhiều chủ trương chính sách, biện pháp quan trọng về khuyến khích và tạo điều kiện.
để kinh tế chính sách biện pháp quan trọng về khuyến khích và tạo điều kiện
để kinh tế tư nhân phát triển
Vai trò vị trí của kinh tế tư nhân trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và hội nhập quốc tế ngày càng được nhận thức rõ hơn và đánh giá đúng hơn.
Kinh tế tư nhân ngày càng đóng góp lớn hơn trong huy động các nguồn lực xã hội.
Cho đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh, tăng trưởng kinh tế, cơ cấu lại nền kinh tế.
Tăng thu ngân sách nhà nước, tạo việc làm cải thiện đời sống nhân dân.
Bảo đảm an sinh xã hội, giải quyết các vấn đề xã hội.
Trong GDP của khu vực kinh tế tư nhân, bao gồm cả kinh tế cá thể, duy trì ổn định khoảng từ 39 đến 40%.
Bước đầu đã hình thành được một số tập đoàn kinh tế tư nhân có quy mô lớn.
Hoạt động đa ngành, có khả năng cạnh tranh tốt hơn trên thị trường trong nước và quốc tế.
Đội ngũ doanh nhân ngày càng lớn mạnh, số lượng doanh nghiệp của tư nhân tăng nhanh với nhiều loại hình.
Đa dạng, phong trào khởi nghiệp được nhấn mạnh.
Tuy nhiên, kinh tế tư nhân cũng đã bộc lộ không ít những hạn chế yếu kém.
Tốc độ tăng trưởng của kinh tế tư nhân có xu hướng giảm trong những năm gần đây.
Xuất phát điểm phát triển và năng lực nội tại của kinh tế tư nhân nhìn chung còn thấp.
Chủ yếu vẫn là kinh tế hộ cá thể.
Phần lớn doanh nghiệp tư nhân có quy mô nhỏ, trình độ công nghệ thấp và chậm đổi mới.
Trình độ quản trị, năng lực tài chính, năng suất lao động, hiệu quả kinh doanh.
Chất lượng sản phẩm và sức cạnh tranh còn kém.
Chủ yếu mới tham gia ở phân khúc thị trường có giá trị gia tăng thấp.
Khả năng liên kết với các thành phần kinh tế khác và tham gia chuỗi giá trị sản xuất.
Trong nước, khu vực và toàn cầu còn nhiều hạn chế.
Nhiều doanh nghiệp tư nhân hoạt động thiếu ổn định, bền vững.
Thậm chí bị thua lỗ, giải thể, phá sản.
Tình trạng vi phạm pháp luật, gian lận thương mại, trốn thuế, nợ thuế.
Cạnh tranh không lành mạnh, gây ô nhiễm môi trường, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không quan tâm bảo đảm lợi ích của người lao động diễn ra phức tạp.
Có nơi có lúc rất nghiêm trọng.
Đề nghị các đồng chí trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị.
Xuất phát từ thực tiễn, thảo luận, đánh giá khách quan khoa học.
Về những kết quả thành tích đã đạt được, đồng thời phân tích sâu sắc.
Những hạn chế yếu kém còn tồn tại và các nguyên nhân.
Từ đó, bám sát nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và thực tế của đất nước.
Tập trung thảo luận, làm rõ, tạo sự thống nhất cao trong toàn Đảng, toàn dân.
Về mục tiêu, quan điểm, tư tưởng chỉ đạo và những nhiệm vụ và giải pháp lớn.
Cần được quán triệt, triển khai thực hiện để kinh tế tư nhân ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Đúng đắn và lành mạnh hơn, thực sự trở thành một động lực quan trọng.
Của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Về kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2000.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Thực hiện điều lệ Đảng, quy chế làm việc và nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Trong tháng 3 năm 2017, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đã dành 7 ngày để tiến hành kiểm điểm, tự phê bình và phê bình.
Về sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2000.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Việc kiểm điểm tự phê bình và phê bình đã được thực hiện bài bản.
Theo từng bước hợp lý.
Các báo cáo kiểm điểm đều chuẩn bị đúng hướng dẫn.
Không khí kiểm điểm dân chủ, đoàn kết, thẳng thắn, chân tình.
Các đồng chí được góp ý đã tiếp thu nghiêm túc, cầu thị.
Coi đây như là cơ hội quý để học tập, chia sẻ lẫn nhau.
Trong quá trình kiểm điểm, từng đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đã liên hệ đến trách nhiệm cá nhân đối với lĩnh vực phân công.
Thấy rõ những ưu điểm để phát huy, nhận ra những khuyết điểm hạn chế.

Qua kiểm điểm tập thể và cá nhân, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Năm 2016, tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến nhanh chóng, phức tạp.
Tình hình trong nước còn nhiều khó khăn thách thức.
Có một số vấn đề phức tạp mới nảy sinh.
Như sự cố ô nhiễm môi trường biển ở miền Trung.
Tình trạng khô hạn gay gắt ở Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long, vân vân.
Trong bối cảnh đó, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Luôn vững vàng, đoàn kết, kiên định và sáng tạo.
Có các quyết định, quyết sách đúng đắn, kịp thời và phù hợp.
Để lãnh đạo chỉ đạo toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Đạt được những kết quả quan trọng trên các lĩnh vực đối nội và đối ngoại.
Được cán bộ đảng viên và nhân dân ghi nhận.
Hoan nghênh, bạn bè thế giới đánh giá cao.
Cụ thể là ngay sau thành công tốt đẹp của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Đã lãnh đạo tổ chức thực hiện thắng lợi cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Nhanh chóng kiện toàn tổ chức, nhân sự các cơ quan Đảng và bộ máy nhà nước.
Bảo đảm sự kế thừa, đổi mới và phát triển ổn định.
Khẩn trương triển khai thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ chính trị.
Mà Đại hội 12 của Đảng đề ra.
Kinh tế đạt được tăng trưởng khá.
Lạm phát được kiểm soát.
Các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm.
Dự trữ ngoại hối đạt mức tăng cao nhất từ trước đến nay.
Văn hóa xã hội có tiến bộ, tỷ lệ hộ nghèo tiếp tục giảm.
Đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân được cải thiện.
Niềm tin của nhân dân được củng cố.
Công tác xây dựng pháp luật, hoàn thiện thể chế.
Cải cách hành chính và cải cách tư pháp được chú trọng.
Quốc phòng an ninh được tăng cường.
Chủ quyền quốc gia được giữ vững.
An ninh trật tự xã hội được ổn định.
Công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế được triển khai mạnh mẽ, toàn diện.
Quan hệ đối ngoại, nhất là quan hệ với các nước láng giềng.
Các nước lớn và các đối tác quan trọng khác.
Tiếp tục đi vào chiều sâu, ngày càng thực chất.
Mang lại hiệu quả thiết thực.
Nâng cao vai trò vị thế của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định.
Thuận lợi cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Cùng với cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí được đẩy mạnh và có những chuyển biến tích cực rõ rệt.
Nhiều vụ việc tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng đã được đưa ra xét xử.
Nhiều sai phạm trong công tác cán bộ.
Nhiều cán bộ cấp cao vi phạm đã được kết luận.
Và xử lý kỷ luật nghiêm minh.
Công khai, được đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng tình ủng hộ.
Dù vẫn còn không ít khó khăn thách thức.
Nhưng những kết quả đạt được trong năm qua là đáng khích lệ.
Tạo đà thuận lợi cho đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Mặc dù vậy, công tác lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Cũng còn những hạn chế, khuyết điểm.
Như đã nêu trong báo cáo của Bộ Chính trị gửi các đồng chí ủy viên Trung ương.
Đề nghị Trung ương.
Với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật.
Đánh giá đúng sự thật.
Xem xét đánh giá kỹ lưỡng những ưu điểm.
Những hạn chế khuyết điểm.
Trong lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 trên các lĩnh vực.
Đặc biệt cần chỉ rõ những nguyên nhân bài học.
Và đề ra các giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Thưa các đồng chí.
Những nội dung trình hội nghị trung ương lần này.
Là những vấn đề rất lớn và quan trọng.
Đối với việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Về đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đề nghị Trung ương phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm.
Tập trung nghiên cứu thảo luận sôi nổi.
Cho ý kiến để hoàn thiện và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc hội nghị lần thứ 5.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Chúc hội nghị của chúng ta thành công tốt đẹp.